Thế nhưng khu vực này lại là bãi đỗ xe duy nhất cho hàng trăm dân cư sử dụng phương tiện là ô tô.
Mặc dù đây chỉ là bãi trông tự phát, nhưng giá cho mỗi vị trí không hề rẻ.
Dao động từ 1,3 triệu cho đến 1.500.000 đồng một tháng.
Với mức giá như thế này có thể xem đây là dịch vụ hái ra tiền tại Hà Nội.
Bởi bãi trông xe khan hiếm, đặc biệt là các bãi đỗ xe dành cho những phương tiện.
Có trọng tải lớn như ô tô lại không hề được đầu tư về diện tích.
Đây là một thực tế không chỉ diễn ra tại Minh Khai.
Mà là vấn đề phát sinh ở rất nhiều khu dân cư, đặc biệt là các khu đô thị.
Cuối tháng trả tiền à, đúng không? Hay là trả?
Bắt đầu xe vào là tải.
Dạ, cô đông xe cháu lên nhớ uy tín mới là quan trọng chứ còn.
nhưng mà ở đây liệu được lâu dài không
Chỗ này nó giải tỏa. Rồi.
ồ đây là làm đường còn gì nữa hả
Còn lâu mới đến. Còn lâu mới đến gì?
Buổi sáng nó cũng kín mít luôn.
Khu đô thị Linh Đàm, nơi có hơn 70 tòa nhà chung cư.
Được biết đến là đô thị kiểu mới giữa thủ đô.
Thế nhưng chỉ có hai tòa.
Trong số này có hầm để xe ô tô.
Người dân phải di chuyển rất xa để gửi ở những chỗ để xe tự phát.
Những nơi được đặt biển cấm lại là những nơi nhiều người vi phạm nhất như thế này.
Từ nhà tôi mà ra chỗ bãi xe gần nhất thì là nó khoảng hơn một cây.
Còn nếu bãi xe xa hơn một tí thì phí nó rẻ hơn, thì nó khoảng tầm độ 2 cây.
Bởi vì trong.
Khu nhà mình ấy là dân nó cũng đông, cái đường xá nó chật ấy, không có chỗ gửi xe.
Bắt buộc chúng tôi phải đi ra ngoài chúng tôi gửi.
Để xảy ra các trường hợp như thế, rõ ràng người đứng đầu tại địa phương là chính quyền cơ sở.
Như là Ủy ban nhân dân phường, quận rồi cơ quan công an phải chịu trách nhiệm.
Và rõ ràng trong trường hợp này thì phải có những cái chế tài nó phù hợp về mặt Đảng.
Tức là phải xử lý.
Và về mặt chính quyền để xem xét chứ không thể là để cái việc mà buông.
Đồng thời là thiếu trách nhiệm dẫn đến là các cái bãi đỗ xe tự phát nó liên tục phát triển, nó cản trở giao thông và nó gây bức xúc cho người đi đường. Nghịch lý này xuất phát từ lý do thiếu tính định hướng trong quy hoạch.
Nhiều chủ đầu tư chỉ tính tới diện tích cho khu vui chơi.
Cho cây xanh, cho nhà ở được tối đa nhất về số lượng.
Mà quên mất diện tích dành cho những phương tiện cá nhân.
đang ngày một tăng lên của cư dân.
Người chịu thiệt trong lỗi quy hoạch này không ai khác là người dân.
Họ tình nguyện sa bẫy vào những ma trận bãi đỗ xe lậu giá trên trời.
Bởi không còn sự lựa chọn nào khác.
Ở chỗ này cũng tùy, bởi vì chỗ này cũng có mấy bãi ấy.
Một bãi xa hơn.
Thì nó rơi khoảng 1,1 triệu.
Còn nếu bãi gần gần như bãi cách nhà tôi khoảng tầm độ hơn một cây ấy.
Thì nó rơi vào tầm 1,3 triệu.
Thường thường ấy là tôi di chuyển từ nhà tôi ra bãi gửi xe.
Mất khoảng hơn 1 km. Tôi di chuyển bằng phương tiện xe máy.
Toàn bộ ở đây là bãi xe là không có cấp phép hết.
Bãi xe toàn bãi xe tự phát thôi.
Anh Lập ở Thanh Xuân, Hà Nội.
Do khu dân cư không có chỗ để xe nên mỗi lần đi ra ngoài.
Anh đều phải gửi xe tại bãi đỗ xe cách xa nhà.
Và sử dụng xe máy để di chuyển giữa các điểm.
Bất tiện là vậy, nhưng anh Lập vẫn phải đóng đủ số tiền.
Cho bãi đỗ xe này mỗi tháng hàng triệu đồng.
Câu chuyện của anh Lập cũng là câu chuyện buồn của nhiều cư dân thủ đô.
Khi đô thị phát triển nóng với hàng loạt các dự án nhà ở được xây dựng.
Nhưng cơ sở hạ tầng lại không đồng bộ.
Theo thống kê, từ tháng 10 năm 2009 đến năm 2019.
Số lượng chung cư tại Hà Nội tăng gấp 4 lần.
Các dự án mọc lên ở khắp nơi.
Tuy nhiên, nhiều vấn đề về hạ tầng.
Trong đó là diện tích cho phương tiện giao thông.
Ngày càng bị thu hẹp và không được quan tâm.
Gần với khu đô thị Kim Văn Kim Lũ.
Bãi đỗ xe này là điểm đến của rất nhiều cư dân.
Tại đây suốt 2 năm qua.

Bao tiền? Triệu mốt anh. Triệu mốt này.
Trong mái là.
cơ quan đầu tư
Vâng. Thế còn.
Chắc không có ngoài nhá.

ở đây còn lốt không còn lốt không à
còn lốt ở đây còn lốt đây còn lốt đây còn tháng này bao nhiêu tiền vậy
Khi lượng phương tiện ngày một tăng cao, cũng là lúc những bãi đỗ xe tự phát này trở thành điểm nóng khó dẹp bỏ.
Bởi gắn liền với nhu cầu thiết yếu của đời sống dân sinh, mặc dù có những chế tài xử phạt rõ ràng.
Theo khoản 1 điều 14 Nghị định 100/2019, việc tự ý lập bãi đỗ xe không phép đối với cá nhân có thể bị phạt từ 16 cho đến 20 triệu đồng.
Cho đến 40 triệu đồng cho tổ chức vi phạm và thực hiện một số các hành vi sau.
Xây dựng hoặc thành lập bến xe, bãi đỗ xe, trạm dừng nghỉ, trạm thu phí đường bộ khi chưa được cơ quan quản lý nhà nước.
Về giao thông vận tải đồng ý theo quy định.
Xây dựng bến xe, bãi đỗ xe, trạm dừng nghỉ, trạm thu phí đường bộ không đảm bảo tiêu chuẩn kỹ thuật theo quy định.
Không được cấp phép quản lý, các bãi đỗ xe tự phát không những gây mất an toàn trật tự xã hội mà còn tiềm ẩn những nguy cơ về cháy nổ.
Tuy nhiên, các hình thức xử phạt hành vi này chỉ là trên giấy trắng.
Nếu không có các biện pháp đồng bộ ngay từ quy hoạch, xây dựng các khu đô thị.
Thì việc khan hiếm bãi đỗ hay các bến đỗ lậu hoành hành vẫn sẽ là nghịch lý.
Còn tiếp diễn.
Đây cũng là một trong những quán ăn thực hiện khá tốt việc giãn cách hàng quán.
Trước khi vào cửa hàng, khách được đo thân nhiệt và xịt tay bằng dung dịch khử khuẩn.
Mỗi bàn chỉ ngồi từ 1 đến 2 người để đảm bảo khoảng cách an toàn chống dịch.
Trước khi ra về, khách còn được tặng khẩu trang miễn phí.
Những hành động nhỏ nhưng rất thiết thực trong đợt dịch đang tái phát thời gian gần đây. Cái một.
Để những hàng quán vốn là nơi tiềm ẩn nhiều nguy cơ lây nhiễm.
Trở nên an toàn hơn nhờ các biện pháp.